Chỉ còn một vài ngày nữa là đến Tết Nguyên đán 2018, trong khi mọi người đang nô nức chuẩn bị đi sắm đồ Tết cho bản thân và gia đình.
Thì vẫn có một số người lặng thầm bên nồi bánh chưng tự nấu, chuẩn bị từng gói quà nhỏ đem tặng cho hàng chục người nghèo.
Người vô gia cư và những nhân viên vệ sinh môi trường.
Ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân.
Những ngày sát Tết Nguyên đán, thời tiết vẫn mưa và giá lạnh, cuộc sống và công việc của những người lao công vệ sinh môi trường.
Những người có hoàn cảnh khó khăn lại càng trở nên vô cùng vất vả.
Tuy vậy, dường như Tết đã đến sớm với họ bởi những món quà nhỏ bé nhưng đầy ý nghĩa từ cộng đồng.
Một giờ 30 phút tối, dưới cái mưa, cái lạnh, cắt da cắt thịt, những bạn trẻ trong đội thanh niên tình nguyện phường Phúc La.
Cùng những hội viên câu lạc bộ kỹ năng thanh niên Hà Nội vẫn miệt mài cặm cụi bên nồi bánh chưng đang nấu dở.
Người đổ nước, người ép bánh, người vớt bánh để chuẩn bị thành những món.
Quà tuy nhỏ bé nhưng mang đầy ý nghĩa, đem đi tặng cho những nhân viên vệ sinh môi trường và những người có hoàn cảnh khó khăn.
Mọi năm thì mình thấy trong dịp Tết Nguyên đán, những cô chú ở đây là những người vô cùng vất vả.
Vất vả đến tận 2 đến 3 lần mà để cho môi trường xanh sạch đẹp và để cho nhân dân có được một cái Tết sạch sẽ như vậy.
Thì thực sự là những con người hy sinh rất là thầm lặng.
Nghĩa là khi mà những người dân ấy.
Được về nhà, được quây quần bên gia đình thì các cô chú ấy vẫn còn đang miệt mài làm những công việc vất vả đến như vậy vì cộng đồng.
Qua cái chương trình Xuân yêu thương Tết sẻ chia năm 2018 của Câu lạc bộ Kỹ năng Thanh niên Hà Nội.
Thì mình mong muốn rằng sẽ lan tỏa được những cái tình yêu thương, tình cảm chia sẻ.
Rồi là sự đồng cảm của tất cả mọi người dành cho các cụ, các người khó khăn trong xã hội.
Giữa cơn mưa và cái rét bút lạnh của buổi đêm Hà Nội.
Những ngày sát Tết, những nhân viên vệ sinh môi trường vẫn cứ lặng lẽ làm công việc của mình.
Ngày nào cũng vậy, họ vẫn cống hiến hết mình để đem lại sự sạch đẹp cho môi trường.
Những người có hoàn cảnh khó khăn trong cuộc sống cũng vậy.
Tết với họ chỉ là một điều gì đó rất xa xỉ.
Rất vất vả thì buổi sáng sớm thì phải đi làm, từ sáng sớm trời mưa, kể cả mưa rét thì cũng phải đi và làm công việc rác riếc này thì rất nặng nhọc.
Nhưng tôi rất xúc động và cảm ơn tất cả.
Trước đây là bà ở với bố, thế nhưng từ khi bố chết thì bà phải ở một mình.
Thế với cái đồng lương nhỏ bé thì cứ tự vượt lên và tự đi làm thêm để tự vượt lên để nuôi mình.
Nói chung thì cái khó khăn người sáng còn khó khăn nghĩa là các bà.
Nhưng mà với cái khó khăn đó thì mình lại phải cố gắng lên, vượt lên để coi như là phải bằng lòng với cuộc sống.

Những cái nắm tay, những cái ôm, những lời hỏi thăm động viên cùng những món quà tưởng chừng như rất nhỏ bé nhưng lại đem đến cho họ không chỉ là niềm vui mà còn là sự yêu thương, sẻ chia của cộng đồng.